Trong phiên họp chiều nay của Quốc hội, nhiều dự án luật quan trọng đã được các đại biểu đề nghị đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Trong phiên họp chiều nay, nhiều đại biểu đã đề nghị bổ sung một số dự án luật quan trọng vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020 như luật giao thông đường bộ sửa đổi, luật về làng nghề Việt Nam, luật đất đai.
Theo đề cương dự thảo Luật Giao thông đường bộ sửa đổi của Bộ Giao thông Vận tải thì đã có chuẩn bị thì có đến 68 trên 89 điều là cần điều chỉnh.
Điều này chứng tỏ cơ quan soạn thảo đã thấy có quá nhiều điều bất cập trong Luật Giao thông đường bộ 2000.
Luật cần sớm điều chỉnh để phù hợp với nhu cầu phát triển hạ tầng, quản lý phương tiện giao thông, đảm bảo an toàn đi lại cho người dân.
Pháp luật về làng nghề chưa được hoàn thiện, mới có cái văn bản trực tiếp cao nhất là.
Nghị định 52 về phát triển ngành nghề nông thôn, trong đó thì có quy định về nghề truyền thống và các làng nghề.
Việc hoạt động sản xuất kinh doanh của các làng nghề không giống như các doanh nghiệp, các hợp tác xã.
Do đó rất cần luật điều chỉnh các cái tổ chức và hoạt động đặc thù này.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật đất đai, tôi thống nhất với Ủy ban Thường vụ Quốc hội là không rút cái dự án luật này như là đề nghị của Chính phủ.
Mà lùi thời gian trình Quốc hội cho ý kiến tại cái kỳ họp thứ 9.
Nếu quá khó khăn phức tạp, tôi thống nhất là Quốc hội có thể là xem xét thông qua tại ba cái kỳ họp cũng được.
Nhưng mà phải với tâm thế là quyết tâm làm trong nhiệm kỳ này.
Các dự án luật được tiếp tục nghiên cứu bổ sung như luật công đoàn, luật nhà ở cùng một số dự án luật khác.
Yêu cầu phải sửa đổi để kịp triển khai thực hiện hiệp định CPTPP.
Đại biểu đề nghị Quốc hội cần ấn định thời gian trong chương trình xây dựng luật.
Chứ không phải chỉ có báo cáo tình hình chuẩn bị nội dung tiếp tục xây dựng các dự án luật này.
Đối với các cơ quan được giao.